Còn tại Đà Nẵng, từ 12 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng áp dụng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn thành phố.
Thành phố yêu cầu toàn bộ người dân ở nhà, không ra đường khi không thật sự cần thiết hay là có trường hợp khẩn cấp và tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng có tới 36 trên tổng số 56 xã phường có ca mắc Covid 19.
Ngày 21 tháng 7, thành phố lại tiếp tục ghi nhận 12 ca trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định áp dụng bổ sung những biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch.
Theo đó, dừng tất cả hoạt động xe ôm công nghệ, shipper, taxi, xe dưới 9 chỗ ngồi, dừng tất cả hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
Không tụ tập quá hai người nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ quan công sở công ty chỉ được hoạt động với 50% nhân lực.
Địa phương thì sau nhận được cái văn bản 4537 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì địa phương đã cấp tốc thực hiện cái việc thu âm để phát trên đài truyền thanh, xe cổ động.
Xây dựng các văn bản để chuyển về cho tổ Covid cộng đồng, các ban ngành đoàn thể ở khu dân cư, tổ dân phố.
Để cùng tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân trên một cái diện rộng.
Từ đó mà cho thấy rằng là người dân cũng đã có cái hưởng ứng.
Ban đầu rất hết sức là tích cực. Đây là một tín hiệu rất là thuận lợi để địa phương tiếp tục.
Và thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch trong thời gian đến.
Từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7, các hoạt động đi bộ ngoài trời, đạp xe và các hình thức thể dục khác nơi công cộng.
Cũng được yêu cầu tạm dừng.
Người dân phải tuyệt đối tuân thủ 5K, chỉ được ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố, thôn cách ly với tổ dân phố, thôn.
Lực lượng công an cùng với các lực lượng của Ủy ban nhân dân phường đã đi dùng loa tuyên truyền.
Và phát những cái nội dung quy định mới bằng tờ rơi cho một số cái nơi mà cần phải tập trung để mà tuyên truyền chấn chỉnh.
Đặc biệt là sẽ tập trung chấn chỉnh những cái việc mà người dân ra đường không có lý do chính đáng.
Thiết yếu như là văn bản đã quy định.
Nhất là việc tập thể dục.
Tập trung tụ tập ở các khu vực như công viên, bờ sông Hàn.
Đặc biệt tại các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Phải tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch, thực hiện ba tại chỗ.
Và chủ động phương án làm việc giãn cách.